Từ ngày 27 tháng 3, các mũi tiến công của ta đã tiến vào Đà Nẵng, bóp nghẹt sự co cụm của địch tại đây.
Sáng ngày 29 tháng 3, trận địa pháo của ta bắn dồn dập vào sở chỉ huy quân đoàn 1 Ngụy, sân bay Đà Nẵng, cảng Mỹ Khê, bán đảo Sơn Trà.
Lực lượng hải quân Mỹ đến cứu viện, cứu lực lượng trốn chạy, cũng bị pháo binh của ta đánh chặn.
Chỉ trong vòng 32 giờ, quân ta lần lượt đánh chiếm các khu vực trọng yếu, giải phóng hoàn toàn thành phố Đà Nẵng và thị xã Hội An.
Tiêu diệt và làm tan rã hơn 10 vạn quân địch.
Giờ ngày 29 tháng 3 thì là một bộ phận của lực lượng biệt động của thành phố vào và chiếm lĩnh cái tòa thị chính.
Còn các cái mũi khác thì cũng hoàn thành tốt cái nhiệm vụ là chiếm lĩnh cái quân vụ thị trấn và cái đài phát thanh.
Chúng tôi phấn khởi vô cùng, mừng rỡ và reo hò với nhau.
Còn đối với nhân dân thì tất cả mọi người họ đều ra đường.
Họ cầm cái cờ nhỏ nhỏ như thế này, họ chào quân giải phóng vào giải phóng quê hương.
Thì nói chung là lúc bây giờ coi như là những ngày hội.
Cuộc tiến công giải phóng Huế Đà Nẵng được hình thành trong quá trình thực hiện cuộc tổng tiến công chiến lược.
Nhanh chóng phát triển thành chiến dịch quy mô lớn có ý nghĩa rất quan trọng.
Âm mưu co cụm của địch thất bại, làm thay đổi căn bản so sánh lực lượng hoàn toàn có lợi cho ta.
Mở ra triển vọng thuận lợi cho.
quyết chiến cuối cùng vào cuối tháng bốn năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm